Xin chào quý vị và các bạn.
Hiện tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ đang chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu nên chỉ có mưa cục bộ vài nơi, ban ngày có nắng hanh.
Và điều đáng lưu ý là sáng sớm sẽ có xuất hiện sương mù nhẹ rải rác, người dân cần giảm tốc độ để quan sát kỹ, đảm bảo an toàn.
Nền nhiệt trên khu vực không có nhiều biến động, ngày đêm giao động từ 19 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa và có nắng hanh lúc trưa chiều, cùng nền nhiệt giao động từ 19 đến 31 độ.
Đáng lưu ý cũng là lúc sáng sớm trời se lạnh và sẽ có sương mù rải rác, người dân cần lưu ý giảm tốc độ nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và dông rải rác, đề phòng cục bộ vẫn có thể có điểm mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, ngày đêm giao động từ 20 đến 31 độ, đêm và sáng trời lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới mưa rông cũng có xu hướng giảm dần nhưng vẫn cần đề phòng có điểm xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Còn về nền nhiệt, nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng nhẹ, giao động từ 22 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, sang ngày mai mưa giảm, có thể chỉ xuất hiện mưa rông diện rải rác vào chiều tối và đêm.
Ban ngày mưa giảm, gián đoạn xen kẽ.
Có lúc trời có nắng, với nền nhiệt có xu hướng sẽ tăng dần. Với nhiệt độ ở đây phổ biến ở trong ngưỡng 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới mưa rông cũng có xu hướng giảm dần, nếu có cũng chỉ xuất hiện rải rác lúc chiều tối và đêm.
ban ngày trời còn đang gián đoạn với mức nhiệt tăng nhẹ sao động từ hai mươi ba đến ba mươi bốn độ có nơi cao hơn